Tòa án quốc tế xét xử tội ác Khmer Đỏ ở Campuchia đã phán quyết giữ nguyên mức án tù chung thân.
Đối với hai lãnh đạo cấp cao trong chính quyền Khmer Đỏ với cáo buộc gây ra cái chết cho ít nhất 1,7 triệu người Campuchia vào cuối những năm 1990.
Hai bị cáo Khieu Samphan, 85 tuổi, và Nuon Chea, 90 tuổi, bị cáo buộc phạm các tội ác chống lại loài người.
và tội diệt chủng trong giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Năm 2014, Tòa án quốc tế xét xử tội ác Khmer Đỏ ở Campuchia đã kết án tù chung thân hai bị cáo này với tội danh phạm các tội ác chống lại loài người.
Trong phán quyết ngày hôm nay, tòa án cho rằng bản án đưa ra năm 2014 đối với hai bị cáo trên là thỏa đáng. ត្រូវដែល ហៅថា ស ហ ឧក្រិដ្ឋកម្ម រួ ម
Do mức độ nghiêm trọng của những tội ác cũng như vai trò của hai bị cáo này.
Tòa án quốc tế xét xử tội ác Khmer Đỏ ở Campuchia.
Được Liên Hợp Quốc bảo trợ, thành lập từ năm 2006 với mục đích tìm lại công lý cho các nạn nhân dưới chế độ Khmer Đỏ tại Campuchia từ năm 1975 đến một nghìn. យោងតាម សំអាងហេ តុ ខាងលើ អង្គជំនុំជម្រះតុលាការ កំពូល សម្រេ ច ប្រកាស ត ម្កល់ការ កាស ទោស ដា ក់ ពន្ធនាគារអស់មួយ